Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào Ngày Mới.
Ngày mùng 5 Tết âm lịch của năm mới Giáp Thìn 2024 trên truyền hình Nhân dân.
Nhân dịp năm mới, xin kính chúc quý vị khán giả thật nhiều sức khỏe, bình an và hạnh phúc.
Còn bây giờ, xin mời quý vị theo dõi những nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
tuy nhiên khác với cảnh tấp nập nhộn nhịp như mọi năm
Như chương trình nghệ thuật với chủ đề Hào khí Tây Sơn, võ cổ truyền, nghệ thuật hát bài chòi, các trò chơi dân gian. Hôm nay ngày 14 tháng 2, ngày lễ tình yêu Valentine, tuy nhiên khác với cảnh tấp nập nhộn nhịp như mọi năm, thị trường hoa và quà phục vụ cho ngày lễ tình nhân năm nay lại trầm lắng hơn vì vào đúng dịp Tết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các con phố chuyên bày bán hoa và quà tặng dịp Valentine năm nay.
Không khí khá vắng vẻ, trái ngược hẳn so với thời điểm này mọi năm.
Nhiều chủ sạp hoa cho biết, ngày lễ tình nhân Valentine năm nay rơi vào ngày mùng 5 Tết có lẽ là lý do chính. Không khí.
Valentine năm nay thì nó rơi đúng vào ngày Tết.
Cho nên là nam thanh niên rồi nữ thanh niên rồi các đôi tình yêu rồi các thứ đấy.
Thì người ta cũng nó ngày Tết người ta đã gặp gỡ liên tục rồi.
Năm nay thì chắc chắn là nó kém hơn mọi năm, kém nhiều ấy.
Nó rơi vào mùng 5 Tết ý, cho nên là không có người đi mấy, chỉ có các cháu nhỏ đi thôi.
Còn thanh niên thì họ vẫn đang nghỉ Tết.
Trong thời gian nghỉ Tết cho nên là chưa không đi mấy, giảm nhiều ấy.
Tuy thị trường quà tặng năm nay đa dạng sự lựa chọn cho người mua.
Nhưng do trùng với dịp Tết Nguyên đán nên sức mua cũng rất ì ạch.
Nhiều tiểu thương không dám nhập nhiều hàng do đã dự trù trước sự trầm lắng năm nay.
Ngoài ra, có nhiều người tặng quà nửa kia dưới hình thức tặng gộp.
Có nghĩa là tặng quà Tết và quà Valentine chung một món.
Điều này cũng khiến doanh thu của người bán quà tặng giảm đi đáng kể.
Năm nay thì nói chung là cái Valentine nó cũng vào cái dịp khá là giữa Tết.
Cho nên là cũng vừa chúc Tết rồi cũng đang tạm thời cũng đang chưa nghĩ được quà gì.
Nên là đang đi dạo phố một xíu để chọn, nhưng mà chắc chắn là cũng phải chọn ra một cái món quà thích hợp.
Tại các cửa hàng hoa quanh khu vực quận Hai Bà Trưng, Cầu Giấy, Đống Đa.
Giá hoa những ngày này tăng cao hơn so với bình thường.
Cụ thể, hoa hồng tươi có giá giao động từ 300.000 đến 600.000 đồng một bó.
Hoa sáp được bán với giá từ 400.000 đến 800.000 đồng một bó.
Hiện xu hướng tặng quà Valentine là những món quà lưu niệm ngày càng giảm đi.
Thay vào đó, mọi người thường tặng nửa kia những món quà đúng với sở thích.
Ví dụ như quần áo, nước hoa, thẻ chăm sóc da, trang sức hay những chuyến du lịch.
Kinh tế toàn cầu dần hồi phục.
Đơn hàng xuất khẩu đang được cải thiện kể.
Quý 4 năm 2023 là những yếu tố để các doanh nghiệp tin tưởng bức tranh thị trường xuất khẩu khởi sắc hơn trong năm 2024.
Những nỗ lực trong đẩy mạnh đàm phán, đa dạng hóa thị trường xuất khẩu sẽ tiếp tục đem lại nhiều lợi thế cạnh tranh hơn cho các hàng xuất khẩu của Việt Nam.
Năm 2024, Hiệp hội Thép Việt Nam dự kiến tiêu thụ tăng 6,4%, đạt gần 21,6 triệu tấn.
Trong đó xuất khẩu thép thành phẩm và bán thành phẩm sẽ tăng trưởng ở mức tăng 12%.
lên gần 13 triệu tấn.
Triển vọng sản xuất thép của Việt Nam có thể tăng khoảng 10% cùng với nhu cầu thép thế giới phục hồi.
Hy vọng rằng năm 2024 thì với những cái chương trình đẩy mạnh tháo gỡ khó khăn của chính phủ.
Chính sách về bất động sản, thị trường tài chính và giảm hỗ trợ lãi suất và đồng thời đẩy mạnh các dự án đầu tư công.
Thì cái nhu cầu thép sẽ có dự báo sẽ.
Có cái tăng trưởng theo dự báo chúng tôi là năm 2024 thì ngành thép có thể tăng trưởng khoảng 10%. Chúng tôi dự báo là xuất khẩu của chúng ta trong năm 2024 này là có phục hồi nhẹ hơn một chút so với năm 2023.
Bởi vì sao? Lạm phát bắt đầu có xu hướng hạ, lãi suất thì tạm dừng không tăng nữa.
Đấy là những cái tín hiệu dù sao cũng là khả quan hơn là trong năm 2023.
Và do đó thì cái kinh tế thế giới sẽ có dấu hiệu đi lên nhưng không cao.
Hiện xuất khẩu hàng hóa tới các thị trường xuất khẩu lớn đều phục hồi tốt trong những tháng đầu năm 2024.
Mỹ tiếp tục là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong tháng 1 năm 2024.
với kim ngạch ước đạt 9,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,5% so với tháng 12 năm 2023 và tăng tới 55,8% so với cùng kỳ năm 2023.
Ngoài ra, kim ngạch xuất khẩu tới các thị trường chính khác ước tính cũng tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Như Trung Quốc tăng 57,8%, ước đạt 6,1 tỷ usd.
Châu Âu EU tăng 17,9%, ước đạt 3,9 tỷ đô la Mỹ.
ASEAN tăng 38,5%, ước đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản ước tăng 39,6%, Hàn Quốc ước tăng 22,9%.
Trong những ngày đầu năm mới Giáp Thìn 2024, rất đông du khách đến với Văn Miếu Quốc Tử Giám để vãn cảnh và xin chữ đầu năm.
Xin chữ đầu năm là một nét đẹp văn hóa có từ rất lâu đời.
Nét chữ như phượng múa rồng bay thể hiện những ước vọng của một ngày.
Xuân, mong muốn một năm thật nhiều may mắn.
Thưa quý vị khán giả, xin chữ đầu năm là một phong tục truyền thống.
Nét đẹp văn hóa thể hiện truyền thống hiếu học của dân tộc Việt Nam.
Và trong những ngày này, tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, rất nhiều ông đồ đã chuẩn bị sẵn xếp giấy, bút lông, nghiêng mực để sẵn sàng cho những chữ may mắn đầu năm.
Ngày xuân đối với người Việt là ngày khởi đầu của năm mới, cũng là khởi đầu của mọi sự mới.
Mỗi độ xuân về, rất nhiều người đã có mặt từ sớm ở Văn Miếu Quốc Tử Giám để vãn cảnh, thắp hương, cầu tài, cầu đỗ đạt, cầu công danh, sự nghiệp.
Và một việc làm không thể thiếu là xin chữ đầu năm.
Hôm nay thì tôi đến Văn Miếu với mục đích là để cầu an cũng như là xin chữ đầu năm, cũng là một trong những cái phong tục tập quán rất là tốt đẹp của Việt Nam.
Và hôm nay thì tôi xin chữ đỗ đạt. Mặc dù đang là sinh viên năm 2 rồi nhưng mà tôi vẫn mong muốn có những cái sự may mắn, bình yên cũng như là đạt được những cái kết quả tốt cho học tập.
Hôm nay em xin chữ thuận ạ. Mong muốn là trong năm thì sẽ công việc của em sẽ thuận buồm xuôi gió và đạt được nhiều mình mong muốn.
Tùy theo nguyện vọng, mỗi người sẽ xin một con chữ khác nhau, nhưng tất cả đều cầu mong một năm mới an lành, may mắn, thành công, đỗ đạt và con cháu đầy nhà.
Như mọi năm thì tôi cũng đều đến đây hàng năm, chắc cũng phải là từ bé đến giờ cũng phải hơn 20 năm.
Người Việt Nam mình là một văn hóa rất là hiếu học, và khi có thể xin chữ này, chúng ta là có thể thấy cái quyết tâm của chúng ta trong việc học hành, cái mong muốn của chúng ta trong một năm mới có thể học hành tốt hơn, tốt đẹp hơn.
Thì năm nay thì tôi xin chữ thành trong sự thành công, thành đạt và đạt nhiều nhiều thành quả mới trong năm mới, trong như việc học cũng như việc làm việc của tôi.
Nét đẹp xin chữ đầu năm đã được duy trì từ đời này sang đời khác.
Mỗi nét chữ cho đi, người nhận gửi gắm nhiều ước vọng.
Với những ông đồ, người cho chữ thì mong muốn giữ mãi nét đẹp, phong tục xưa, Tết xưa trong nhịp sống hiện đại.
Thưa quý vị, hòa trong không khí Xuân Giáp Thìn 2024 của cả nước, những ngày cận kề lễ hội tại đình làng Triều Khúc.
Việc chuẩn bị mở hội đều phải có lễ cúng thành hoàng để được xin phép.
Và để chuẩn bị cho lễ cúng thì không thể không kể đến lễ bao sái thánh tích, một trong những tập tục ý nghĩa quan trọng của người dân làng Triều Khúc.
Nằm cách trung tâm thành phố 9 km về phía tây nam, đình Triều Khúc tên tự là Miếu Đường Lâm.
Tọa lạc trên mảnh đất Triều Khúc, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội. Thờ phụng vua Phùng Hưng, bố cái đại vương, làm thành hoàng làng.
Một trong những hoạt động quan trọng chuẩn bị cho lễ cúng có thể kể đến đó là lễ bao sái thánh tích.
Người thực hiện lễ bao sái phải là bậc cao niên, có uy tín trong làng.
Thì hàng năm là năm cũ.
Sắp qua thì tiếp tục đón cái xuân mới.
Thì trong địa phương thì các tục là bao sái.
Cái bao sái là dọn dẹp cửa nhà ngài cho khang trang sạch sẽ và các đồ thờ, gươm trường bát biểu, hoành phi câu đối để đón cái năm mới.
Ở cái tập tục ở Bao Sái thì là đình trên, đình dưới, tam thánh và tổ nghề.
Thì là trong anh em phụ giá và quan viên là chịu trách nhiệm hết.
Được diễn ra thường xuyên hàng năm.
Mỗi khi làng có việc, nhưng nghi lễ bao sái tượng thành hoàng làng tại đình Triều Khúc vẫn luôn giữ được vẻ tôn kính, trang nghiêm sẵn có.
Sau khi cụ Cai thực hiện lễ tế xin phép thần linh, việc trực tiếp bao sái tượng thành hoàng làng sẽ được phân công cho hai đội.
Theo đó, đội quan viên, tướng lĩnh là những thanh niên trẻ có chí tài, tiêu biểu sẽ đảm nhiệm việc bao sái bên ngoài điện.
còn đội phù giá bao gồm những bậc cao niên có uy tín trong làng
Bao gồm những bậc cao niên có uy tín trong làng.
Sẽ thực hiện việc bao sái thánh tích bên trong điện.
Một người con Triều Khúc thì tôi cũng thấy rất là vinh dự tự hào được đóng góp một phần nhỏ để tham gia vào công việc để bao sái cũng như làm đẹp toàn bộ cảnh quan trước cửa nhà ngài.
Xây dựng cho cái lễ hội làng Triều Khúc cũng như là để du khách về tham quan hàng năm được tốt đẹp nhất.
Phong tục bao sái tượng thành hoàng làng không chỉ thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn mà còn mang giá trị giáo dục sâu sắc cho các thế hệ.
Nếu như tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên là nét văn hóa đặc sắc của người Việt, là nền tảng gắn kết mọi thành viên trong gia đình.
Thì sự thờ cúng thần Thành Hoàng là nền tảng gắn kết mọi thành viên trong cộng đồng làng xã.
Trải qua dòng chảy của thời gian, triết lý về lòng biết ơn và đền ơn sẽ luôn mang giá trị bền vững, khẳng định sự trường tồn của dân tộc, tạo ra sức mạnh văn hóa trong hội nhập và phát triển. Bây giờ là.
Nơi các triều đại kế tiếp nhau mở mang nghiệp nước, xây dựng và bảo vệ non sông gấm vóc, bồi đắp truyền thống lịch sử, văn hiến lâu đời của dân tộc, lưu truyền đến thời đại Hồ Chí Minh ngày nay.
Mục cùng suy ngẫm trên báo Nhân dân số ra hôm nay có bài viết khắc phục tình trạng đầu năm đủng đỉnh, cuối năm vội vàng.
Năm 2024 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn
Tình hình thế giới còn diễn biến phức tạp, khó lường, kinh tế xã hội trong nước vẫn bộc lộ không ít hạn chế yếu kém và phải tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn thách thức mới.
Doanh nghiệp và người dân mong muốn và đề nghị chính phủ, lãnh đạo, chỉ đạo các cấp, các ngành, các địa phương khắc phục ngay tình trạng đầu năm đủng đỉnh, cuối năm vội vàng.
Quyết liệt triển khai nhiệm vụ theo yêu cầu đã được chính phủ nêu rõ, đó là kỷ cương, trách nhiệm, chủ động kịp thời, tăng tốc sáng tạo, hiệu quả bền vững.
Căng mình giành giật sự sống cho người bệnh là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Hà Nội Mới.
Khi mọi người đang quây quần bên gia đình đón năm mới thì tại các bệnh viện.
Các y bác sĩ đang căng mình giành giật sự sống cho người bệnh.
Với họ, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 ở ngoài khung cửa phòng bệnh.
Còn bên trong vẫn là không khí làm việc nghiêm túc, khẩn trương của một nghề luôn khắc nghiệt, nhiều áp lực, không được sao nhãng, kể cả phút xuân về.
Theo bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, giám đốc Trung tâm cấp cứu A9 Bệnh viện Bạch Mai.
Dù là ngày Tết, công tác khám cấp cứu vẫn diễn ra như bình thường, người dân không phải lo lắng.
Khi đến bệnh viện, người bệnh sẽ được tiếp đón, thăm khám và điều trị tận tình.
Bài viết trên nhiều tuyến quốc lộ cao tốc nhộn nhịp phương tiện ngày mùng 4 Tết trên báo điện tử Tiền Phong thông tin.
Người dân du xuân trở lại nơi làm việc sớm khiến cho mọi ngả đường nhộn nhịp phương tiện, nhiều điểm giao nhau tắc nghẽn.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải bố trí lực lượng túc trực để điều tiết giao thông từ sớm.
Trong khi đó, trên các tuyến cao tốc từ Ninh Bình vào các tỉnh miền Trung đông đúc phương tiện.
Bài viết "Bến xe vắng khách, xe ghép, xe đi chung, cháy chiều về Hà Nội" trên báo Điện tử Lao động phản ánh việc sau kỳ nghỉ Tết kéo dài.
Nhiều gia đình đã bắt đầu trở lại Hà Nội.
Việc người dân trở về thành phố ồ ạt đã làm cho lượng phương tiện quá tải, xe ghép, xe đi chung, xe limousine kín chỗ chiều về Hà Nội.
Theo một nhân viên trực tại bến cho biết, so với những năm trước, trước và sau Tết năm 2024, lượng khách vào bến đi xe rất ít.
Nguyên nhân chính là do phương tiện cá nhân phát triển mạnh.
Cùng với đó là lượng xe đi ghép đi chung cũng phát triển khiến cho lượng khách vào bến ít.
Nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin thời tiết trong ngày.
Chúc quý vị có ngày nghỉ Tết cuối cùng của năm Giáp Thìn 2024 vui vẻ và có những lịch trình di chuyển thuận lợi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay sẽ là ngày nghỉ cuối cùng của dịp nghỉ Tết.
Miền Bắc thời tiết lúc này vẫn đang khá dễ chịu, cả miền Bắc có sương mù nhẹ.
Trong đó tại khu vực phía Đông Bắc Bộ thì có mây nhiều, còn ở tại khu vực phía Tây Bắc Bộ thì đã có nắng.
Nền nhiệt ngoài trời ở hầu khắp khu vực vẫn phổ biến ở dưới mức 20 độ nên trời vẫn còn rét.
Dự báo tình trạng mây nhiều ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ chấm dứt sau 9 giờ sáng và trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên ở mức 24 hai mươi năm độ.
Độ ẩm trong không khí tăng lên trên 65% nên cảm giác hanh khô sẽ không còn.
Trong khi đó ở khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, vì thế ở trong ngày hôm nay trời vẫn còn nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay duy trì trong khoảng từ 25 tới 28 độ.
Tại một số nơi ở khu vực Lai Châu hay là Điện Biên.
Nhiệt độ vẫn cao trên 29 độ, trời tiếp tục nắng ấm.
Ngày nghỉ Tết cuối cùng ở các tỉnh thành phố miền Trung thời tiết cũng khá dễ chịu vì lúc này từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận không còn nơi nào có mưa.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế trở ra tới Thanh Hóa, nhiệt độ đang thấp khoảng từ 17 tới 20 độ nên trời rét nhẹ.
Trong khi ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ đang cao từ 19 đến 23 độ.
Trong ngày hôm nay, thời tiết miền Trung tiếp tục tạnh ráo và có nắng.
Tuy nhiên, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế chỉ hửng nắng nhẹ.
Cộng thêm mức nhiệt nền đang thấp sẵn nên nhiệt độ ngày hôm nay chỉ giao động trong khoảng từ 24 tới 27 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nắng mạnh hơn nên nhiệt độ cao hơn trong khoảng 28 đến 31 độ.
Ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết ở Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn sẽ có nắng mạnh, nhiệt cao.
Nền nhiệt cao nhất ngày tại khu vực Tây Nguyên sẽ ở mức từ 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, mức nhiệt từ 33 đến 35 độ.
Và nắng nóng vẫn sẽ xảy ra cục bộ ở khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Trên biển, khối khí lạnh yếu đi, trường gió đông bắc trên các vùng biển cũng giảm cấp theo.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông và khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc sẽ ở mức cấp 5.
Riêng phần phía tây của khu vực Nam Biển Đông cũng như vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Trong ngày hôm nay còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao từ 2 tới 3 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.